Nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở ở đèo Bảo Lộc đã được lực lượng chức năng tìm thấy vào trưa ngày hôm nay.
Đó là anh Phạm Ngọc Anh, nguyên là chiến sĩ nghĩa vụ công an, đã xuất ngũ vào tháng 6 năm 2023, nhà gần chốt giao thông đèo Bảo Lộc.
Nạn nhân được tìm thấy phía sau trái căn nhà trực chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc nằm ở độ sâu gần 2 mét.
Trước đó, anh Phạm Ngọc Anh đã cùng các cán bộ chiến sĩ chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc di rời thiết bị phương tiện ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Thì bất ngờ bị đất đá từ trên cao đổ ập xuống. Hậu quả của vụ sạt lở làm ba cán bộ cảnh sát giao thông và anh Phạm Ngọc Anh hy sinh.
Lực lượng cứu hộ với sự tham gia của 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng, 70 người dân sử dụng 10 xe múc, máy đào đá liên tục luân phiên thực hiện các biện pháp tìm kiếm.
Gần 32.000 mét khối đất đá.
Trên diện tích khoảng 8.000 m2 đã được đào lên để tìm kiếm các nạn nhân. Như vậy, đến thời điểm này, thi thể cả 4 nạn nhân đã được tìm thấy.
Vào sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã dẫn đầu đoàn công tác của chính phủ có mặt tại hiện trường vụ sạt lở nghiêm trọng vùi lấp 4 người trên đèo Bảo Lộc.
Để khảo sát và chỉ đạo công tác tìm kiếm nạn nhân, giải tỏa hiện trường nhằm sớm thông tuyến đèo này.
Theo nhận định của một số thành viên đoàn công tác, trong vài ngày tới, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng tiếp tục có mưa kéo dài nên địa phương cần chủ động các phương án ứng phó phù hợp.
Lực lượng công an trong khu vực luôn sẵn sàng phối hợp, hỗ trợ tỉnh Lâm Đồng ứng phó với các sự cố tương tự.